Tại Hải Dương, tại các tuyến phố Trần Hưng Đạo, Đại lộ Hồ Chí Minh, Trần Phú, các mặt hàng trang trí Giáng sinh được bày bán đa dạng, phong phú về mẫu mã, nhiều chủng loại.
Hầu hết các sản phẩm trang trí ở mùa Giáng sinh năm nay đều có nguồn gốc xuất xứ ở Việt Nam, giá cả các mặt hàng không biến động nhiều so với năm ngoái.
Các sản phẩm quà lưu niệm mang màu sắc của Giáng sinh như búp bê tuyết, búp bê ông già Noel, xe kéo tuần lộc, bình hoa trang trí ở mức dao động từ 40.000 đến 90.000 đồng.
Mỗi bộ quần áo Giáng sinh cho trẻ em có giá từ 65 đến 90 đồng.
Đáng chú ý, người tiêu dùng năm nay có xu hướng chọn mua đồ thân thiện với môi trường để tặng cho con em trong dịp Giáng sinh.